Do mưa lớn kéo dài, khu du lịch Thác Liêng Nung tại xã Đắc Nia, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở đất khiến các đoạn đường dẫn xuống thác sạt lở sụt lún sâu.
Và các phương tiện giao thông không thể qua lại.
Tại hiện trường, một đoạn đường dẫn xuống thác dài khoảng 150 mét đang trong quá trình hoàn thiện.
Đã bị sụt lún hoàn toàn, khiến đường giao thông bị chia cắt.
Phía cuối đường dẫn xuống thác, cách thác chính khoảng 200 mét cũng bị sạt lở.
Cuốn trôi hoàn toàn khoảng 40 mét đường bê tông, hàng trăm khối đất sạt lở trượt xuống thác.
Với độ sâu khoảng 50 mét.
Cùng với phạm vi khoảng 3 hectare của khu du lịch Thác Liêng Nung đã xuất hiện hàng trăm rãnh nứt rải rác.
Làm biến dạng mặt đường bê tông, nguy cơ sạt lở đất có thể tiếp tục xảy ra.